xin chào quý vị và các bạn
Sau cán qua người, tử vong tại chỗ. Riêng bé gái bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Được biết chị Hạnh đang trên đường đón con.